hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thông tin từ Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lai Châu cho biết vụ tai nạn xảy ra khi hai phương tiện đi cùng chiều theo hướng từ Sapa Lào Cai vào Tam Đường Lai Châu.
Nguyên nhân ban đầu là do xe container đâm vào đuôi xe tải khiến hai xe đều mất lái lao xuống vực.
Hai xe đều rơi xuống vực sâu khoảng 30 mét nên đã làm bốn người bị thương nặng, trong đó một người trong tình trạng nguy kịch.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường phối hợp với chính quyền và người dân địa phương tổ chức đưa các nạn nhân đi cấp cứu.